Ngày hôm nay, ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã đến dự chương trình Quỹ sữa vươn cao Việt Nam.
Và chương trình sữa học đường tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao sữa tặng các em học sinh trường tiểu học Kim Đồng.
Trao khu nhà ở nội trú tặng trẻ em huyện Bắc Trà My trị giá 3 tỷ đồng.
Các đơn vị đồng hành cũng đã tặng quà trị giá hơn 1,5 tỷ đồng cho các em.
Ngoài ra, hơn 33.000 học sinh tại gần 600 điểm trường sẽ được hưởng chương trình sữa học đường tỉnh Quảng Nam kể từ ngày hôm nay 1 tháng 6.